Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và chỉ đạo hội nghị tổng kết công tác 2019 và triển khai nhiệm vụ năm 2020 của ngành công thương, cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Năm 2019, ngành công thương đã nỗ lực cải cách đổi mới phương thức trong quản lý nhà nước của Bộ.
Gần 4 năm qua đã đạt được những kết quả tích cực, tiếp tục củng cố nền tảng cho các bước phát triển tiếp theo của Bộ và toàn ngành.
Có được thuận lợi từ việc triển khai hiệu quả 13 hiệp định thương mại tự do song phương và đa phương đã được ký kết, đã góp phần mở rộng phạm vi thị trường, gia tăng đầu tư và mở rộng sản xuất trong nước, thúc đẩy tăng trưởng xuất khẩu của Việt Nam.
Trong năm gần đây thì Bộ Công Thương dưới sự chỉ đạo tích cực của Chính phủ thì đã có những cái chuyển biến rất là tích cực trong cái lĩnh vực cải cách các cái điều kiện kinh doanh.
Bộ Công Thương đã làm cái lĩnh vực này một cách rất là bài bản và tôi nghĩ là rất là tự nguyện.
nó xuất phát từ tư duyên
Cái tư duy quản lý chứ không phải là do cái sự ép buộc hay là áp lực của Thủ tướng.
Và Bộ Công Thương cũng là bộ đi đầu trong việc ban hành cái nghị định đầu tiên của Chính phủ để cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Trong các bộ ngành thì Bộ Công Thương là đi đầu tiên, đưa ra cái trình Chính phủ đầu tiên và Chính phủ ban hành cái nghị định đầu tiên.
Trong đó thì có rất nhiều nghị định được doanh nghiệp đánh giá rất là cao như là cái nghị định về xuất khẩu gạo hay là kinh doanh ga, vân vân.
Ngành công nghiệp chế biến, chế tạo duy trì đà tăng trưởng, phù hợp với định hướng tái cơ cấu mô hình tăng trưởng của toàn ngành công nghiệp.
Kết quả này tiếp tục phản ánh những dịch chuyển đúng hướng và các giải pháp tháo gỡ khó khăn, tạo môi trường thuận lợi, thúc đẩy sản xuất kinh doanh trong thời gian qua của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ nói chung và triển khai thực hiện của Bộ Công Thương nói riêng đã phát huy hiệu quả tích cực.
Thúc đẩy sản xuất kinh doanh trong thời gian qua của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ nói chung và triển khai thực hiện của Bộ Công Thương nói riêng đã phát huy hiệu quả tích cực. Chỉ số sản xuất ngành sản xuất và phân phối điện tăng trưởng 8,7%, bảo đảm ứng dụng tốt cho hoạt động sản xuất và sử dụng của người dân, tăng trưởng sản lượng điện tiêu thụ cho khu vực sản xuất công nghiệp và xây dựng vẫn duy trì tốc độ tốt. Theo kết Thế mạnh xuất khẩu như điện thoại các loại và linh kiện, máy móc, thiết bị.
Bên cạnh những thuận lợi có được trong năm 2019, các lĩnh vực hoạt động của ngành công thương cũng gặp những khó khăn lớn cả về thị trường xuất khẩu và sản xuất trong nước. Một trong những thị trường thương mại điện tử.
Việc lập và thực hiện quy hoạch điện còn nhiều bất cập, các số liệu dữ liệu phục vụ lập quy hoạch chưa hoàn toàn đầy đủ, thiếu đồng bộ, dẫn tới quy hoạch chưa sát với tình hình thực tế.
Năm 2020, ngành công thương sẽ tập trung ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế, đẩy mạnh đổi mới, hoàn thiện thể chế, khơi thông nguồn lực, tạo môi trường đầu tư kinh doanh thông thoáng thuận lợi, thúc đẩy mạnh mẽ cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án quan trọng quốc gia, công trình trọng điểm, phát huy vai trò của các vùng kinh tế trọng điểm, các đô thị lớn.